Tại Hà Nội, Hội thảo Giáo dục Việt Nam năm 2019 được tổ chức với chủ đề Phát triển giáo dục nghề nghiệp trong bối cảnh chuyển đổi mô hình tăng trưởng và hội nhập quốc tế.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã tham dự và chỉ đạo hội nghị.
Hội nghị Giáo dục Việt Nam 2019 tập trung vào việc thảo luận vào ba vấn đề: thể chế giáo dục nghề nghiệp, doanh nghiệp và giáo dục nghề nghiệp và bảo đảm chất lượng giáo dục nghề nghiệp trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Hội thảo có sự tham gia của đại diện cơ quan quốc hội, cơ quan quản lý về giáo dục nghề nghiệp, đặc biệt với các tham luận đến từ đại diện Ngân hàng Thế giới và các chuyên gia đào tạo nghề đến từ các nền kinh tế phát triển như Đức, Úc, đem đến những góc nhìn rộng mở và kinh nghiệm cho phát triển giáo dục nghề nghiệp ở Việt Nam.
Để có thể cải thiện chất lượng đào tạo nghề của Việt Nam thì vấn đề cải thiện năng suất được coi là hệ quy chiếu chi phối và thúc đẩy cho việc cần thay đổi.
Vấn đề cải cách đề xuất cho Việt Nam là cần hướng tới tự chủ trường nghề gắn với trách nhiệm giải trình, phân bổ ngân sách hiệu quả và tiết kiệm, xây dựng đối tác giữa chính phủ và doanh nghiệp.